Cát sạn là nguồn vật liệu rất sẵn có ở Nghệ An.
Nhu cầu thị trường xây dựng đối với loại vật liệu này cũng rất cao.
Thế nhưng phần lớn cát được tiêu thụ mỗi ngày ở Nghệ An là cát khai thác chui, khai thác lậu.
Chính vì những bất cập trong quản lý cấp phép khai thác loại vật liệu này đã và đang góp phần tạo nên thực trạng trên.
Thanh Chương là huyện có trữ lượng cát lớn nhất nhì Nghệ An.
Không nhiễm mặn, rất tốt cho xây dựng nên công trình nào cũng có nhu cầu sử dụng cát nơi đây.
Hàng ngày hàng trăm khối cát từ Thanh Chương được vận chuyển về các nơi.
Thế nhưng điều lạ là đến thời điểm này, trên địa bàn huyện vẫn chưa có doanh nghiệp nào được cấp phép khai thác cát sỏi.
Điều này có nghĩa cát vận chuyển từ đây đều là cát khai thác trái phép.

Truyền thống của công ty, ông Đức cũng muốn được hợp thức hóa để sản xuất kinh doanh ổn định.
Tuy nhiên, quá trình xin thủ tục cấp mỏ từ cuối năm 2013 của công ty ông đến nay vẫn chưa có kết quả.
Quá trình để mà làm một cái thủ tục mà được cấp phép khai thác mỏ là thời gian cực kỳ vất vả và dài.
Cái dài này bởi vì nó quá nhiều vòng.
Nhưng mà đến thời điểm này phải nói là vất vả nhất thì ở cái chỗ là tham vấn cộng đồng.
Và cái này là thuộc không phải chuyên môn.
Mà theo luật định thì cũng không có.
Mà cái này là.
Một quy định riêng của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Và cái này.
Các cái nhà chức năng của Nghệ An đã đẩy xuống doanh nghiệp một cái cực kỳ khó khăn.
Hiện nay không phải là công ty khách sạn Thanh Chương.
Mà có thể là hàng chục công ty trên địa bàn Nghệ An là đang vướng vào vấn đề này.
Khi việc cấp phép vẫn gặp khó khăn thì thị trường cát sạn hoạt động theo cung cầu.
Nơi nào địa phương quản lý chặt, không có nguồn tại chỗ thì cát được đưa nơi khác về.
Nhưng người mua phải trả với giá cao gấp đôi.
Thậm chí gấp ba.
Thác mỏ cát ấy thì chúng tôi nghĩ là cũng phải có cái chế tài nào đó để ưu tiên cho các cái vùng mà đặc biệt như chúng tôi.
Tức là không có điều kiện cấp mỏ thì có thể là hạn chế lại cái chỗ này để chúng tôi có một cái mỏ khai thác tận thu.
Ở các cái vùng lòng hồ hoặc để mà chúng tôi đầu tư trên địa bàn để xây dựng và phát triển thêm.
Nhất là trong cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
việc cấp phép khai thác nông thôn mới
Tài nguyên không thể tùy tiện mà phải dựa trên quy hoạch và những tiêu chí khắt khe của luật khoáng sản.
Tuy nhiên, những nghịch lý trong hoạt động quản lý, cấp phép khai thác cát sạn tại tỉnh Nghệ An đang dẫn đến những chênh lệch cung cầu.
Để thị trường vật liệu này trở nên lành mạnh, các cấp các ngành liên quan cần phải nhanh chóng có những điều chỉnh kịp thời.